Từ nhiều tháng nay, ở vùng cao huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hầu như không có mưa, nắng nóng kéo dài làm cho cây trồng bị khô hạn, đặc biệt là cây cà phê.
Đang vào thời kỳ ra hoa nhưng đã có nhiều diện tích cây cà phê bị chết do thiếu nguồn nước tưới.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tịnh ở xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trồng được 2 hectare cà phê.
Do nắng hạn kéo dài, diện tích cây cà phê của ông Tịnh gần như mất trắng.
5 năm lại đây là cà phê là vừa mất mùa vừa mất giá. Nên do đó con cũng được, mà đặc biệt năm nay là hạn hán.
Gia đình tôi là hiện giờ là cũng đã vay đến tới ngân hàng là 200 triệu.
Toàn huyện Hướng Hóa trồng được hơn 5 hectare cà phê, trong đó có hơn 2.500 hectare bị hạn.
Đặc biệt giai đoạn này cây cà phê ở huyện Hướng Hóa lại đang ra hoa.
Hiện tại người trồng cà phê đang gặp khó khăn, vụ cà phê năm 2018 giá xuống thấp.
Qua vụ mùa năm nay lại bị hạn.
Thực trạng này cho thấy việc đầu tư cho công tác thủy lợi phục vụ tưới tiêu cây cà phê ở vùng núi cao huyện Hướng Hóa vẫn còn bỏ ngỏ từ nhiều năm nay.
Đưa ra là nhiều cái phương án, trong đó cái phương án thứ nhất ấy, là tiếp tục là nạo vét các cái công trình thủy lợi để tạo cái nguồn nước tưới cho cây cà phê. Nếu như những cái vùng nào mà cái nguồn nước khó về thì cũng phải là đầu tư hỗ trợ một số cái giếng khoan. Ngoài ra thì huyện cũng đang đề nghị cấp trên hỗ trợ các cái nguồn vốn chống hạn, tiếp tục là làm việc với các cái ngân hàng thương mại, kể cả ngân hàng chính sách để tạo điều kiện cho người dân là tiếp cận được các cái nguồn vốn ưu đãi.
Những năm qua, mặc dù huyện miền núi Hướng Hóa đã có nhiều giải pháp về vấn đề tái canh cây cà phê.
Tuy nhiên, với thời tiết khắc nghiệt như hiện nay, trong khi hệ thống thủy lợi chưa được đầu tư đúng mức.
Đã và đang gây ra rất nhiều khó khăn cho người trồng cà phê ở huyện Hướng Hóa, địa phương có diện tích cây cà phê lớn nhất của tỉnh Quảng Trị.